Tết đến xuân về, cùng với người dân trên khắp các vùng quê, người dân xã Bằng Phúc, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Cũng nô nức đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, là vùng đất sở hữu đặc sản chè tuyết và rượu có tiếng.
Năm mới, người dân Bằng Phúc cũng đặt nhiều kỳ vọng cuộc sống sẽ ngày càng trở nên khấm khá hơn.
Quê hương sẽ ngày càng đổi mới. Ghi nhận trong những ngày đầu năm mới của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại nơi đây.
Cũng giống như đại đa số người dân ở xã Bằng Phúc, nguồn thu nhập chính của gia đình anh Hoàng Văn Tám đến từ nương chè.
Ngày đầu năm mới, bản làng ở Bằng Phúc rộn rã đẹp hơn, nhiều ngôi nhà mới đã mọc lên, nhiều gia đình có Tết sung túc hơn nhờ cây chè.
Ngày Tết, ấm chè cùng câu chuyện vui đầu năm mới đã dần trở thành nét văn hóa của nhiều gia đình, không chỉ ở Bằng Phúc.
Nhờ thế, về Bằng Phúc hôm nay, cái nghèo đã lùi dần.
Thay vào đó là những con đường mới, những nụ cười mới.
Không chỉ được biết đến với đặc sản chè tuyết, Bằng Phúc còn sở hữu thương hiệu rượu không kém phần nổi tiếng.
Dịp Tết, khi mà nhu cầu sử dụng rượu có phần tăng cao, cũng là lúc người dân nơi đây tất bật.
Hàng tháng trước Tết, những nhà nấu rượu ở Bằng Phúc đỏ bếp gần như cả ngày lẫn đêm.
Đón xuân trong ngôi nhà mới khang trang, ông Hoàng Văn Thái ở thôn Nà Hồng tự hào mình có được cơ ngơi như hôm nay cũng nhờ nghề nấu rượu truyền thống.
Từng mẻ rượu của.
Ông đã đến với biết bao mâm cơm gia đình trong những ngày Tết.
Nhờ khí hậu, nguồn nước phù hợp, cộng với bí quyết làm men truyền thống, tiếng tăm của rượu Bằng Phúc ngày càng vang xa.
Và với ông Thái, đó cũng là niềm vui để đón năm mới với hy vọng mới.
Sang năm mới thì chú mong muốn là nghề rượu thì nó gọi là chăn lợn thì nó phát triển lên để cho gia đình thu nhập thì càng ngày nó càng phát đạt thế thôi.
những nụ chè sốt
Trẻ xuân mơn mởn đã đâm chồi, báo hiệu một năm mới với nhiều hy vọng mới đã đến.
Cùng với người dân trên khắp mọi miền, người dân Bằng Phúc cũng đặt nhiều kỳ vọng lớn hơn và những nụ chè xuân cũng vì thế mà vươn xa hơn.